Tỉnh Tuyên Quang đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước, Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hiện nay toàn tỉnh Tuyên Quang có 190 bà mẹ Việt Nam anh hùng được truy tặng và phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có 14 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, tất cả các mẹ đều được các đơn vị doanh nghiệp nhận phụng dưỡng suốt đời.
Lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ngành, cơ quan đoàn thể, tổ chức xã hội trong tỉnh phát huy hơn nữa trách nhiệm của mình đối với công tác thương binh liệt sĩ.
Đồng thời mong muốn các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân các anh hùng liệt sĩ, những người có công với cách mạng, phát huy hơn nữa truyền thống cách mạng, gương mẫu đi đầu trong các phong trào tại địa phương, góp phần xây dựng quê hương Tuyên Quang ngày càng phát triển.
Nhân dịp này, tỉnh Tuyên Quang đã trao danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 12 thân nhân của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Có 34 tập thể và 74 cá nhân được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen vì có thành tích trong phong trào đền ơn đáp nghĩa trên địa bàn tỉnh.